Hội chứng viêm da dày sừng bàn tay bàn chân tại tỉnh Quảng Ngãi đã tái phát trở lại.
Ngay sau khi phát hiện hai trường hợp mắc bệnh, ngành y tế Quảng Ngãi đã triển khai các biện pháp kiểm soát và phòng bệnh tại địa bàn nơi có ca bệnh.
Ngay khi phát hiện ca bệnh, Sở Y tế Quảng Ngãi đã thành lập đoàn đến kiểm tra thực tế tại xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà.
Tại nhà của hai bệnh nhân bị hội chứng viêm da dày sừng, các ngành chức năng đã kiểm tra mẫu gạo, thực phẩm, nguồn nước của gia đình bệnh nhân sử dụng trong thời gian qua.
Ghi nhận ban đầu cho thấy gạo gia đình sử dụng đã có hiện tượng ẩm mốc trong nhiều tháng qua.
Thì ca đầu tiên là phát hiện vào năm 2012 nó ở thôn Cà Khu. Còn hai ca sau này là phát hiện ở thôn Làng Lan, thôn Làng Cha, xóm Làng Lan, thôn Làng Cha. Tế cũng rất lo ngại vì chỗ dịch bệnh có thể lây lan rộng hơn. Lo ngại về có thể là tính mạng người dân rồi hoang mang của người dân ở địa phương mình.
Sau 3 năm tạm lắng thì hiện căn bệnh viêm da dày sừng bàn tay bàn chân đã tái phát tại Quảng Ngãi.
Trước tình hình này thì ngành y tế Quảng Ngãi đang triển khai các biện pháp y tế, khử môi trường, triển khai các biện pháp giám sát môi trường để có thể ngăn chặn căn bệnh lây lan rộng ra cộng đồng.
Sau khi kiểm tra thực địa, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Quảng Ngãi tiến hành lấy mẫu nước, mẫu gạo tại gia đình người bệnh.
Tiến hành xét nghiệm các độc tố nguy cơ, đánh giá hiện trạng môi trường, sinh hoạt của người dân tại xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà.
Toàn bộ khu vực ở thôn Làng Trai, xã Sơn Ba, nơi vừa xuất hiện hai ca bệnh đều được phun Chloramin B để khử trùng.
Ngành y tế cũng kiến nghị Bộ Y tế hỗ trợ tăng cường các vi chất cho người bệnh và người dân khu vực có nguy cơ để hạn chế bệnh tái phát ra cộng đồng.
Phải thực hiện tốt cái công tác vệ sinh, bao gồm vệ sinh môi trường, vệ sinh nhà cửa.
Vệ sinh cá nhân.
Nhóm giải pháp thứ hai đó là tăng cường cái vitamin và khoáng chất cho người dân và người bệnh để phòng chống bệnh cho tốt.
Đặc biệt là hướng dẫn cho người dân là không nên ăn gạo mốc, gạo ẩm ướt.
Và nhóm giải pháp thứ ba đó là chỉ đạo cho các cái đơn vị y tế sẽ tổ chức khám sàng lọc và phát hiện.
Nếu có phát hiện bệnh nhân mới thì chúng tôi sẽ chỉ đạo cho chuyển về các cơ sở y tế điều trị.
Hội chứng viêm da dày sừng khởi phát tại Quảng Ngãi từ năm 2012 với điểm nóng là xã Ba Điền, huyện Ba Tơ.
Sau đó tiếp tục xuất hiện tại các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi.
Tổng số ca mắc hội chứng tính đến cuối năm 2014 là 270 trường hợp và 23 người đã tử vong.
Riêng năm 2016, đây là hai trường hợp đầu tiên được phát hiện.